Tại Hà Nội, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã có buổi làm việc với Bộ Y tế về những nhiệm vụ đã triển khai trong quý 1 năm 2000.
Trong đó tập trung vào một số nội dung chính về bảo hiểm y tế, giá dịch vụ y tế và công tác đấu thầu thuốc, vật tư, thiết bị y tế.
Theo báo cáo của Bộ Y tế, giai đoạn 1 Bộ Y tế và Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã thống nhất đến tháng 5 năm hai nghìn.
Hoàn thành sửa đổi bổ sung thông tư 37 về điều chỉnh giá dịch vụ khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Tiếp theo giai đoạn 2, Bộ Y tế cùng Bộ Tài chính và Bảo hiểm xã hội Việt Nam sẽ khảo sát tổng thể.
Nghiên cứu kinh nghiệm của một số nước để sắp xếp lại số dịch vụ hiện nay, xây dựng định mức và giá của 2.000 đến 3.000 dịch vụ.
Về lộ trình điều chỉnh giá giai đoạn 2018-2020, Bộ Y tế sẽ tiến hành điều chỉnh theo nguyên tắc tính đủ chi phí.
Và có tích lũy để phát triển dịch vụ.
Về vấn đề đấu thầu, đàm phán và quản lý giá thuốc, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ nhấn mạnh.
Giá thuốc không chỉ là vấn đề kinh tế mà còn là vấn đề nhân đạo vì người dân còn rất nghèo.
Do đó, Phó Thủ tướng chỉ đạo cơ chế đấu thầu đàm phán giá thuốc và vật tư thiết bị y tế.
Cần phải được thực hiện rõ ràng, minh bạch, bảo đảm quyền lợi cho người dân.